Thưa quý vị, xác định giá khởi điểm của biển số đưa ra đấu giá, hình thức đấu giá hay khi chuyển nhượng xe.
Người chúng đấu giá được quyền giữ lại biển số để đăng ký cho xe khác thuộc sở hữu, tức là biển số đi theo người.
Đây là một trong số rất nhiều nội dung đang được Bộ Công an tổ chức lấy ý kiến xung quanh dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Hiện những nội dung mới này đang thu hút sự quan tâm với nhiều ý kiến khác nhau từ dư luận và trên cộng đồng mạng.
Trên thực tế, việc đấu giá biển số xe được đề xuất lần đầu tiên từ năm 1993, tuy nhiên vẫn chưa được triển khai.
Hiện việc đấu giá biển số xe đang nhận được nhiều sự ủng hộ vì đáp ứng được nhu cầu có thật của người dân.
Tăng tính công khai minh bạch trong cấp biển số xe.
Chuyển đổi từ biển số đi theo xe sang biển số đi theo người.
Nghĩa là bán xe được giữ lại biển số và được đăng ký sử dụng biển số đó khi mua xe mới.
Theo Bộ Công an, quy định này sẽ rất thuận lợi cho việc xác định chủ xe là ai, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Hiện đề xuất biển số trúng đấu giá đi theo người suốt đời đang nhận được nhiều ý kiến đồng thuận, ủng hộ từ cư dân mạng.
Tôi hoàn toàn đồng ý, khi đã đấu giá thì nó trở thành một dạng tài sản của người thắng.
Và tài sản thì nên được đi theo người sở hữu nó đến suốt đời.
Trừ khi có nguyện vọng khác.
Việc này lẽ ra phải làm từ lâu rồi chứ.
Ủng hộ việc đấu giá đối với biển số, ai trúng biển nào thì được sở hữu biển đó suốt đời.
Mua phương tiện khác được gắn và đăng ký lại biển đó.
Đồng tình biển đi theo người để tránh tình trạng đầu cơ.
Nếu đã đấu giá là tài sản thì cũng nên gắn với người sở hữu.
Như vậy cũng biết được một người có bao nhiêu xe để phục vụ quản lý.
Hình thức đấu giá cũng được đề xuất giao về.
Cho công an cấp tỉnh, thành phố theo phân cấp đăng ký quản lý phương tiện và tổ chức đấu giá trực tuyến.
Đáng chú ý, việc xác định giá khởi điểm đấu giá biển số xe được quy định như sau.
Vùng 1, Hà Nội và Tp hcm, giá khởi điểm bằng hai lần mức lệ phí đăng ký cao nhất đang áp dụng tại địa phương.
Vùng 2, các địa phương còn lại, giá khởi điểm bằng 10 lần mức lệ phí đăng ký cao nhất đang áp dụng tại địa phương.
Ví dụ như theo đề xuất trên và theo quy định hiện hành.
Giá khởi điểm một biển số tại Hà Nội và tp hcm sẽ là 40 triệu đồng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc đấu giá biển số xe như vậy sẽ mang lại nhiều lợi ích.
Bởi dự thảo đề xuất số tiền thu được từ đấu giá biển số sau khi trừ các khoản chi phí.
Sẽ phân chia theo tỷ lệ 70% nộp vào ngân sách trung ương, 30% phân bổ cho ngân sách địa phương.
Hay quá, làm như thế là tương đối công bằng, lại mang lại nguồn thu lớn cho ngân sách.
Ai có nhu cầu thì bỏ tiền ra mua, không cần.
Thì chọn số tự nhiên.
Cái đấu giá này nước ngoài họ làm lâu lắm rồi, rất có lợi khi đấu giá nhà nước thu được tiền.
Biển số xe không phải để quản lý xe, mà để quản lý người chủ sở hữu xe.
Quá chuẩn, nhà nước vừa có doanh thu, đấu giá công khai, biển số đẹp đỡ lãng phí.
Trên thực tế, nhiều người có nhu cầu sở hữu biển số xe theo sở thích.
Thường gọi là biển số đẹp.
Tổ chức đấu giá biển số xe cũng làm tăng tính công khai, minh bạch.
Ngăn ngừa tiêu cực trong khâu cấp biển số.
Vì vậy, quan trọng vẫn phải đảm bảo tính công khai, minh bạch trong quá trình tổ chức đấu giá.
Đây cũng là vấn đề được cư dân mạng đặt ra.
Đấu giá công khai cần thể hiện trên tất cả phương tiện đại chúng, công bố giá chúng.
Đấu giá biển số đẹp và cấp biển theo yêu cầu sẽ đem lại nguồn thu hàng ngàn tỷ nếu áp dụng.
Để sử dụng có ích cho xã hội.
Hay, thế này thì không còn là biển xe nữa, mà đã tra theo người.
Thì tra luôn căn cước công dân sẽ ra quê quán, giới tính, năm sinh chủ xe.
Nâng cao ý thức và văn hóa lái xe, khỏi mất một kho tàng số xe nữa.
Đồng ý, cần đấu giá biển số, công khai trên mạng, ai trúng đấu giá, nếu không chịu mất cọc.
Hiện Bộ Công an đang tổ chức việc lấy ý kiến trong 2 tháng đối với dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Những điểm mới xung quanh việc đấu giá biển số xe.
Bạn quan tâm nội dung nào và có những đóng góp gì?
hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình công an nhân dân